Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Đặng Văn Tuân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 4, Bí Trung, phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh. Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 4 cm trên đầu lông.
Đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Lâm Xá 4, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm dưới đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.